Kính chào quý vị. Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Cao Đình Sơn, giám đốc, và Hoàng Văn Lực, cán bộ Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ, Trường Đại học Tây Bắc về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Căn cứ kết quả điều tra xác định, Cao Đình Sơn là người trực tiếp ký duyệt hồ sơ dự thầu, hợp đồng, phụ lục hợp đồng, biên bản nghiệm thu thanh lý hợp đồng, thực hiện gói thầu đào tạo trình độ sơ cấp dưới 3 tháng, chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi năm 2022 với Hội Nông dân tỉnh Sơn La.

Nguyễn Khánh Tùng đã sử dụng 150 hóa đơn giá trị gia tăng không có hàng hóa dịch vụ kèm theo để trốn thuế. Công an tỉnh Quảng Bình vừa tiến hành khởi tố đối với Nguyễn Khánh Tùng, trú tại phường Quảng Phong, thị xã Ba Đồn về hành vi trốn thuế, xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Tùng Cát, thôn Trường Xuân, xã Phú Hòa, huyện Quảng Trạch. Kết quả điều tra xác
Trong khoảng thời gian từ năm 2019 đến quý 1 năm 2023, Nguyễn Khánh Tùng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Tùng Cát đã có hành vi sử dụng 150 hóa đơn giá trị gia tăng không có hàng hóa dịch vụ kèm theo, có tổng giá trị thanh toán gần 3,5 tỷ đồng để trốn thuế. Trong 3,5 tỷ đồng, giá trị hàng hóa trước thuế là gần 3,2 tỷ đồng, thuế giá trị gia tăng là hơn 317 triệu đồng của ba công ty để hạch toán hàng hóa, nguyên liệu đầu vào, làm giảm số tiền thuế phải nộp.
Số tiền trốn thuế được xác định là hơn 305 triệu đồng.
Nhóm doanh nghiệp ma đã xuất hơn 5.500 hóa đơn với tổng số tiền khoảng 2.200 tỷ đồng, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp khác mua sử dụng hóa đơn bất hợp pháp, gây thất thu thuế của nhà nước hàng trăm tỷ đồng. Công an tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố 4 đối tượng.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Thị Dung trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, Nguyễn Minh Điệp trú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, Nguyễn Minh Hằng, Nguyễn Phương Thảo cùng trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Trước đó, Công an tỉnh Hưng Yên phát hiện Nguyễn Thị Dung đã mua hơn 20 doanh nghiệp ma từ các chủ doanh nghiệp đang muốn giải thể để đăng ký hồ sơ khống nhằm phát hành hóa đơn giá trị gia tăng và xuất hóa đơn khống bán cho người có nhu cầu thu lợi bất chính.
Tính từ cuối năm 2020 đến nay, nhóm doanh nghiệp ma này đã xuất hơn 5.500 hóa đơn với tổng số tiền đã bao gồm thuế VAT là khoảng 2.200 tỷ đồng, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp khác mua sử dụng hóa đơn bất hợp pháp, gây thất thu thuế của nhà nước hàng trăm tỷ đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Thị Dung và các đối tượng có liên quan, cơ quan công an đã thu giữ nhiều con dấu công ty, dấu chức năng, dấu chữ ký và nhiều tài liệu khác. Bước đầu xác định đối tượng Dung đã thu lợi bất chính hơn 200 triệu đồng.
Sau 2 ngày xét xử, chiều qua Tòa án Nhân dân huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương đã tuyên án đối với Phạm Văn Thủy, còn gọi là Thủy Gỗ, trú tại thị trấn Cẩm Giang, cùng 32 đồng phạm, trong đó có nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Cẩm Giang. Hội đồng